Thưa quý vị, Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bắt tạm giam Trương Thị Túy, 39 tuổi, Lê Văn Bảo, 41 tuổi, Lê Hữu Nhật Nguyên, 21 tuổi và Nguyễn Hy, 28 tuổi.
Cả bốn đối tượng đều trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi bắt giữ người trái phép.
Ngoài ra, Bảo, Nguyên và Hy tiếp tục bị khởi tố về hành vi cướp tài sản.
Vào khoảng tháng 9 năm 2021, giữa Túy và anh Nguyễn Văn Tuấn, 36 tuổi, trú tại xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất, phát sinh mâu thuẫn nợ nần tiền bạc.
Túy đã thuê Bảo tìm bắt Tuấn và hứa sẽ trả 20 triệu đồng. Để tạo niềm tin, Túy đã đưa trước 3 triệu đồng cho Bảo.
Sau đó Bảo rủ Nguyên và Hy đi tìm Tuấn. Khi thấy Tuấn, các đối tượng đã dùng vũ lực khống chế, ép Tuấn lên xe chở đi về huyện Thống Nhất.
Đồng thời dùng vũ lực bắt Tuấn gọi cho người nhà chuyển tiền thì mới thả người.
Rồi đe dọa cướp 100 đồng của anh Tuấn. Sau đó cả nhóm đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Biết nhóm của Bảo bị bắt, Túy đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.